Sáng nay ngày 6 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam theo nghi thức quốc tang.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Trong niềm xúc động, tiếc thương, từ sáng sớm, các đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cán bộ, chiến sĩ các lực lượng vũ trang.
Cùng đông đảo cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân thủ đô và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Đã cùng về nhà tang lễ quốc gia để dự lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Bày tỏ lòng biết ơn, sự kính trọng đối với nhà lãnh đạo, người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Người con của đất nước đã có nhiều công hiến cho Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hai hàng đi vào.
Mở đầu lễ viếng, đoàn gia quyến, thân nhân của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã vào viếng.
Xúc động thành kính dâng hương dâng hoa trước anh linh đồng chí Đỗ Mười.
Tiếp đó, đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Ghi vào sổ tang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng xúc động viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Đỗ Mười, nhà lãnh đạo xuất sắc, có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người đảng viên Cộng sản rất mực kiên trung, suốt đời chiến đấu hy sinh vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vì hạnh phúc nhân dân, người có nhiều công lao và công hiến to lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và trong công cuộc đổi mới, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn đối với Đảng.
Nhà nước và nhân dân ta, để lại niềm tiếc thương sâu sắc đối với đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí, nguyện mãi mãi học tập và noi theo tấm gương hết lòng vì nước vì dân của đồng chí.
Xin vĩnh biệt bác Đỗ Mười kính mến.
Xin gửi đến toàn thể gia quyến lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương, mất mát vô cùng to lớn này.
Đoàn Chủ tịch nước do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Quyền Chủ tịch nước làm trưởng đoàn, vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Vào viếng và chia buồn cùng gia quyến nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn, vào viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Các đoàn đại biểu của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Đoàn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hải Phòng cũng đã vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong suốt cuộc đời hoạt động và cống hiến cho Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười luôn là con người của hành động, có mặt ở những nơi khó khăn ác liệt nhất.
Mạnh dạn, táo bạo, dám nghĩ dám làm, dám chịu trách nhiệm trước Đảng.
Đặt lợi ích của nhân dân, Tổ quốc lên trên lợi ích tập thể cá nhân.
Ông là tấm gương cống hiến và hy sinh hết mình cho đất nước, cho nhân dân.
Trở thành tượng đài sống trong lòng mỗi cán bộ, đảng viên và người dân Việt Nam.